Bộ Công an vừa có thông tin chính thức về vụ xe biển xanh gây tai nạn vào tối ngày 4 tháng 5.
Trên đường Nguyễn Xiển, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vụ va chạm xảy ra giữa xe ô tô mang biển kiểm soát 80A 11699 với xe máy biển kiểm soát 18E 9.
Sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan công an đã tiến hành xác minh và xác định lái xe ô tô biển kiểm soát 80A.
Là Thượng sĩ Hoàng Nghĩa Hùng, sinh năm 1990, lái xe của tổ xe thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an.
Ngay trong tối ngày 4 tháng 5, Thượng sĩ Hoàng Nghĩa Hùng đã đến công an quận Hoàng Mai trình diện.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã đình chỉ công tác đối với Thượng sĩ Hoàng Nghĩa Hùng.
Và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.